Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Tổ chức diễn đàn chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chịu ảnh hưởng do dịch COVID-19, thu hẹp khoảng cách từ chính sách đến thực thi.
Covid-19 với những diễn biến khó lường vẫn đang có những tác động ảnh hưởng tới tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Hoạt động thương mại đầu tư và tới tất cả các nhóm doanh nghiệp.
Với khoảng 95 văn bản hỗ trợ doanh nghiệp được ban hành từ cấp trung ương tới địa phương.
Các chính sách đã đưa ra những giải pháp quan trọng, thiết thực giúp doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân vượt qua khó khăn.
Để có thể thu hẹp khoảng cách từ chính sách đến thực thi, các cơ quan ban ngành và địa phương cần nắm bắt kịp thời.
Các bất cập, vướng mắc trong việc triển khai các gói hỗ trợ để điều chỉnh cho phù hợp.
Cần tiếp tục thiết kế các hình thức hỗ trợ phù hợp với các doanh nghiệp ở từng ngành, lĩnh vực và trong từng giai đoạn.
Ưu tiên các doanh nghiệp có quy mô nhỏ vừa bởi khả năng chống chịu kém của loại hình doanh nghiệp này.